thực hiện kinh doanh tại việt nam
Thì nó lên giá rất cao, nhưng mà nó đóng băng thì nó thể là mất vốn. Đó, nó không mất vốn. Và nó chìm cái vốn nó lại.

Đóng vào. Khi chúng ta đầu tư vào các doanh nghiệp bất động sản là trong trường hợp họ có kế hoạch đầu tư ra nước ngoài thì dòng tiền đó chúng ta kiểm soát như thế nào? Thì trong cái điều 98 của luật kinh doanh bất động sản năm 2000 nêu rất.
doanh nghiệp đã lấy cái dòng tiền đó
Vậy khi chúng ta đầu tư vào cái doanh nghiệp đó, doanh nghiệp nó lấy dòng tiền ở đâu ra?
Làm sao phân biệt được là tiền nào là tiền của doanh nghiệp bảo hiểm.
Tiền nào là doanh nghiệp từ vay mượn vân vân.
Đây là một cái câu chuyện mà chúng ta cần cân nhắc.
Mới đây khi Quốc hội thảo luận.
Về dự thảo luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Thì việc cấm doanh nghiệp bảo hiểm kinh doanh.
Đầu tư vào mảng bất động sản.
Đã nhận được một số ý kiến góp ý.
Từ các đại biểu Quốc hội.
Khi cho rằng việc cấm doanh nghiệp bảo hiểm.
Kinh doanh bất động sản là phù hợp.
Nhưng cũng góp ý dự thảo luật.
Cần làm rõ doanh nghiệp bảo hiểm.
Chi nhánh có được góp vốn kinh doanh bất động sản hay không?
Nếu được phép thì luật cần nêu rõ.
Giới hạn tỷ lệ vốn góp.
Để tránh cách hiểu khác nhau trong thực thi.
Tôi nghĩ rằng là.
Thay vì cấm.
Thì chúng ta nên phải mở rộng ra một cái góc nhìn.
Là theo luật kinh doanh bất động sản.
Nhưng mà bất động sản là loại.
Chứ không phải là đầu tư.
Theo kiểu là mua các cái dự án phát triển bất động sản.
Tại vì ngành nghề nào nó cũng có rủi ro hết á.
Và đảm bảo được cái tính thanh khoản.
Khi mà doanh nghiệp bảo hiểm.
Cần có cái thanh khoản, cần rút cái đầu tư mình về.
Hoặc bảo đảm được.
Cổ tức chia hàng năm hay không.
Ai đứng ra bảo lãnh việc này?
Tại vì khi mà bảo hiểm nhân thọ.
Đặc biệt là khu vực bảo hiểm nhân thọ nha các chị, là lấy.
Khi mà chúng ta họ có sự cố gì á.
thì các doanh nghiệp bảo hiểm
Phải luôn có sẵn sàng.
Nguồn lực về tài chính.
Để đảm bảo được các cái chi trả.
Đây là một cái yếu tố.
Hết sức quan trọng của doanh nghiệp.
Kinh doanh về bảo hiểm.
Tính thanh khoản.
Và khả năng chi trả.
Để làm được điều đó thì các khoản đầu tư.
Phải được an toàn.
Doanh nghiệp bảo hiểm ở Việt Nam hiện nay.
Chủ yếu sử dụng vốn nhàn rỗi.
Để đầu tư vào trái phiếu chính phủ.
Và tiền gửi ngân hàng.
Với tỷ trọng trên 85%.
Đây được đánh giá là những kênh đầu tư.
Rất ít rủi ro.
Theo các chuyên gia kinh tế, trong thời gian vừa qua,
Tình hình trái phiếu doanh nghiệp ở Việt Nam.
Có nhiều xáo trộn.
Trong khi đó, hiện tại chúng ta chưa tổ chức định giá.
Được trái phiếu doanh nghiệp.
Chưa định giá được độ an toàn tín nhiệm cao.
Của doanh nghiệp khi phát hành trái phiếu.
Do đó, trong trước mắt.
Cần làm lành mạnh hóa thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Cho vận hành các công ty định giá tín nhiệm.
Của các doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Như thông lệ quốc tế.
Khi đó chúng ta mới có thể bàn tới việc đầu tư.
Trái phiếu doanh nghiệp của các công ty bảo hiểm.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.